Hàng trăm dự án khởi nghiệp của người trẻ trên mọi miền đất nước đã cùng góp mặt tại Ngày hội khởi nghiệp 2016 để chia sẻ ý tưởng kinh doanh cũng như tìm kiếm nhà đầu tư nhằm phát triển mô hình doanh nghiệp sáng tạo của mình.
Ngày hội khởi nghiệp 2016 do Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên khởi nghiệp BSSC và Hội Doanh nhân trẻ Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức.
Ngày hội khởi nghiệp năm nay thu hút 632 mô hình khởi nghiệp trên tất cả các lĩnh vực tại Việt Nam, trong đó có 50% dự án thuộc lĩnh vực công nghệ, 20% dự án thuộc lĩnh vực thương mại, hơn 16% dự án thuộc lĩnh vực nông nghiệp, 10% dự án thuộc lĩnh vực giáo dục, còn lại là y tế.
Hoạt động chính của sàn giao dịch và đầu tư khởi nghiệp 2016 là trưng bày giới thiệu, gặp gỡ trao đổi kinh nghiệm của gần 3.500 nhà đầu tư, doanh nhân, tổ chức ươm tạo doanh nghiệp trong cả nước.
Đây là dịp để những start up xuất sắc nhất từ cả ba miền với những xu hướng khởi nghiệp riêng biệt, mang hơi thở của từng vùng miền, start up có thể tự so sánh và định vị được mình đang ở đâu trong bản đồ khởi nghiệp Việt Nam.
Chương trình năm nay có rất là nhiều dự án ấn tượng và đa phần là những dự án đã bắt đầu đi vào thực tế, cũng đã tạo được một số thành quả và thậm chí một số dự án là đã có thương hiệu và thị trường biết đến.
Tôi nghĩ rằng đó là một tín hiệu lạc quan bởi vì điều đó.
Cho thấy rằng là khi mà chúng ta có những cái chính sách hỗ trợ khởi nghiệp phù hợp thì cũng sẽ khuyến khích cho những cái mô hình khởi nghiệp họ có nhiều động lực hơn, họ có thể tham gia nhiều cái hoạt động trong cái cộng đồng khởi nghiệp nói chung để họ có thể tìm kiếm những cái cơ hội phát triển dự án của mình.
Cuộc tranh tài của hơn 100 dự án khởi nghiệp diễn ra rất quyết liệt, nhiều dự án rất hay, mới lạ, thực tế và gắn với giá trị cộng đồng, đơn cử như dự án Xe Ca, hoạt động giống mô hình Uber Taxi của nhóm bạn trẻ đến từ Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng khác ở chỗ phạm vi hoạt động.

Năng lượng mặt trời để sạc vào cho hệ thống để góp phần giải tỏa những phiền.

các dự án khởi nghiệp diễn ra rất quyết liệt nhiều dự án rất hay mới lạ thực tế và gắn với giá trị cộng đồng đơn cử như dự án xe ca hoạt động giống mô hình uber taxi của nhóm bạn trẻ đến từ tp hcm